Thông giữa các quận để kiểm soát người từ Gò Vấp ra địa bàn khác và ngược lại. Trước đó, khi thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 bắt đầu từ 0 giờ ngày 31 tháng 5.
Quận Gò Vấp đã cho lập 10 chốt kiểm soát người và phương tiện ra vào quận.
Sau 4 đến 5 ngày chốt được lập, nhiều người dân đã né chốt kiểm soát bằng cách luồn lách qua các đường hẻm gần đó.
Nơi không có rào chắn hay lực lượng chức năng cảnh gác.
Với sự hỗ trợ tích cực của các lực lượng, tỉnh Bắc Giang đã hoàn thành sớm kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Toàn tỉnh có hơn 153.000 người đã được tiêm vaccine trong ngày 6 ngày qua.
Hơn một nửa số vaccine mà tỉnh Bắc Giang đã triển khai tiêm từ ngày 29 tháng 5 đến nay.
Được ưu tiên cho đối tượng công nhân trong các khu công nghiệp và công nhân bên ngoài khu công nghiệp.
Bên cạnh đó, từ số lượng vaccine phân bổ, các địa phương đã triển khai tiêm đối với đối tượng tuyến đầu.
Cùng với hoàn thành sớm kế hoạch tiêm, tỉnh Bắc Giang cũng đã tập trung cao đối với việc lấy mẫu xét nghiệm.
Đến nay, số lượng mẫu xét nghiệm đã được lấy lên tới hơn 1,2 triệu mẫu.
Trong đó có hơn 900.000 mẫu của công nhân và hơn 300.000 mẫu tầm soát cộng đồng.
Liên quan đến vụ xe tải đâm liên hoàn khiến 5 người thương vong ở Đắk Lắk.
Chiều ngày hôm nay, cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe tải mất thắng.
Cùng ngày, thông tin từ trạm thu phí BOT Quang Đức cho biết chiếc xe tải trong vụ tai nạn đã mất phanh.
Vì thế khi đổ đèo Hà Lan hướng từ thành phố Buôn.
Thuột đi huyện Ea Hờ Leo, xe chạy rất nhanh.
Trước đó vào khoảng 8 giờ cùng ngày, một xe khách đang lưu thông trên đường.
Thì bị một chiếc xe tải lưu thông cùng chiều tông mạnh vào phía sau, gây ra tai nạn giao thông liên hoàn.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến hai người tử vong và ba người khác bị thương.
Hơn 2,2 tấn nguyên liệu thuốc lá nhập lậu vừa bị lực lượng công an tỉnh Cao Bằng phát hiện.
Trưa ngày 6 tháng 6 thì đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Quảng Hòa.
Đang làm nhiệm vụ tại xã Phúc Sen phát hiện một chiếc xe tải biển kiểm soát 20C 10674 có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra trên thùng xe chở 2.123 kg thuốc lá nguyên liệu.
Lái xe là Nông Văn Dương, sinh năm 1984, trú tại thành phố Cao Bằng.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số thuốc lá trên.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.